Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết hôm nay ngày 13 tháng 4.
Sau đây là những tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình.
Nắng nóng diện rộng trên cả nước trong 2 ngày cuối tuần.
Phú Quốc xảy ra 12 vụ cháy rừng vào mùa khô.
Đông Nam Á đang đối mặt với nắng nóng kỷ lục chưa từng có.
Mở đầu bản tin sẽ là những dự báo về diễn biến nắng nóng tại các khu vực trên cả nước.
Thưa quý vị, nắng nóng ở khu vực Nam Bộ và khu vực Tây Bắc Bắc Bộ.
Có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Từ ngày 14 đến ngày 15 tháng 4, ở khu vực Tây Nguyên và vùng núi phía Tây khu vực Trung Bộ.
Có khả năng có nắng nóng diện rộng.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 13 đến ngày 14 tháng 4.
Khu vực Nam Bộ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ.
Miền Đông có nơi trên 38 độ.
Độ ẩm tương đối thấp, phổ biến từ 40 đến 45%.
Khu vực Tây Bắc Bắc Bộ có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Độ ẩm tương đối thấp, phổ biến từ 50 đến 55%.
Tây Nguyên và khu vực vùng núi Trung và Nam Trung Bộ.
Có nắng nóng cục bộ với nhiệt độ cao nhất trên 35 độ.
Cơ quan khí tượng dự báo nắng nóng ở khu vực Nam Bộ.
Và khu Tây Bắc Bắc Bộ có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Ngày 14 đến ngày 15 tháng 4, ở khu vực Tây Nguyên và vùng núi phía Tây.
Khu vực Trung Bộ có khả năng nắng nóng diện rộng.
Do ảnh hưởng của nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên có nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn.
Ở khu vực dân cư, do nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Và nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Ngoài ra nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ.
Do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Cơ quan khí tượng lưu ý, nhiệt độ dự báo trong các bản tin nắng nóng.
Và nhiệt độ cảm nhận thực tế ngoài trời có thể chênh lệch từ 2 đến 4 độ.
Thậm chí có thể cao hơn, phụ thuộc vào các điều kiện mặt đệm như bê tông, đường nhựa.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính.
Trong ngày hôm nay, ngày 13 tháng 4.
Thủ đô Hà Nội, nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.
Thành phố Vinh nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Thành phố Huế nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Thành phố Đà Nẵng, hình thái thời tiết tương tự thành phố Huế.
Nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.
Và thành phố Hồ Chí Minh ít mây trời nắng, nhiệt độ từ 27 đến 36 độ.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang, từ đầu mùa khô đến nay,
Trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 10.
Vụ cháy rừng với tổng diện tích gần 19,6 ha.
Trong đó thành phố Phú Quốc xảy ra 12 vụ.
Trước tình hình này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Vừa ban hành văn bản gửi các cơ quan đơn vị liên quan.
Yêu cầu chủ động tăng cường các biện pháp cấp bách phòng cháy chữa cháy rừng.
Hai vụ cháy xảy ra tại Phú Quốc.
Trong đó có huyện An Minh và huyện Giang Thành.
Mỗi địa phương xảy ra một vụ.
Hiện trạng cháy chủ yếu là tràng cỏ, dây leo, cây bụi.
Một số khu vực rừng bị chặt phá.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Do tác động của biến đổi khí hậu và ảnh hưởng của hiện tượng Enino.
Năm 2024, nắng nóng gay gắt sẽ diễn ra ở nhiều địa phương.
Nền nhiệt cao hơn năm 2023.
Nắng nóng kèm theo thiếu hụt lượng mưa.
Đặc biệt ở các tuyến kênh trong rừng tràm đã cạn nước.
Cạnh đó, vật liệu cháy tích tụ nhiều năm khô hành.
Nguy cơ xảy ra cháy rừng ở nhiều nơi là rất cao.
Từ thực tế đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Yêu cầu Ủy ban nhân dân các địa phương có rừng.
Và các cơ quan liên quan tăng cường công tác kiểm tra.
Giám sát về phòng cháy chữa cháy.
Theo đó, xem đây là nhiệm vụ trọng tâm.
Tuyệt đối không được chủ quan lơ là, mất cảnh giác.
Đồng thời có phương án cụ thể chi tiết.
Bố trí lực lượng thường trực tại các chốt, trạm.
Để kiểm tra chặt chẽ người ra vào những khu vực rừng có nguy cơ cháy cao.
Mặt khác, rà soát lập danh sách các khu rừng có nguy cơ cháy cao.
Đặc biệt là chú trọng các khu rừng tràm.
Một số khu rừng có trảng cỏ, cây bụi dài rác.
Bên cạnh đó, tổ chức trực ban, phân công lực lượng ứng trực 24 trên 24 giờ.
Tại những khu vực có cảnh báo nguy hiểm cháy rừng từ cấp 3 trở lên.
Tăng cường công tác tuần tra canh gác, phát hiện sớm lửa rừng.
Và đảm bảo lực lượng ứng trực, sẵn sàng huy động lực lượng tại chỗ.
Xử lý ngay khi cháy rừng xảy ra.
Bố trí phương tiện, vật tư, kinh phí để thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ.
Và có phương án sẵn sàng chủ động di rời dân ra khỏi khu vực nguy hiểm khi cần thiết.
Có thể thấy nắng nóng mới chỉ bắt đầu.
Thế nhưng nó đã gây ra rất nhiều hệ lụy, trong đó có cháy rừng.
Theo CNN, nắng nóng kỷ lục đang diễn ra ở nhiều nước trong khu vực Đông Nam Á.
Khi nền nhiệt tăng kỷ lục.
Theo nhiều chuyên gia, nắng nóng đang quay trở lại khu vực này.
Và hiện tượng thời tiết bất thường sẽ không sớm kết thúc.
Bởi đây là khu vực dễ bị ảnh hưởng nhất bởi biến đổi khí hậu.
CNN đã dẫn ra tình trạng nắng nóng khắc nghiệt chưa từng có.
Đang ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống con người và sự phát triển kinh tế.
Ngay trong đầu tháng 4, Việt Nam đã công bố tình trạng khẩn cấp.
Khi miền Nam hứng chịu đợt nắng nóng bất thường.
Ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của hàng triệu người cũng như sản xuất nông nghiệp.
Ở Malaysia, số người thiệt mạng do nắng nóng và các bệnh liên quan tăng kỷ lục.
Ngay từ đầu tháng 4.
Còn với Philippines, hàng trăm trường học tạm thời đóng cửa.
Sau khi nền nhiệt hàng ngày tăng vọt lên tới hơn 42 độ C.
Tại Singapore, một số trường học đã yêu cầu học sinh mặc đồ thể thao rộng rãi, thoáng mát.
Cho đến khi có thông báo mới do nhiệt độ cao liên tục trong những tuần gần đây.
Nhà khí hậu học Marceliano Herrera trả lời phỏng vấn CNN cho biết.
Đông Nam Á hiện là nơi sinh sống của hơn 675 triệu người.
Và khu vực này đang đối mặt với những đợt nắng nóng kỷ lục chưa từng có.
Khoảng thời gian giữa các đợt nắng nóng ngày càng rút ngắn.
Herrera cho biết Thái Lan có thể trở thành quốc gia bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Bởi biến đổi khí hậu trong khu vực.
Khi nước này đã đối mặt với các đợt nắng nóng kéo dài từ đầu năm 2023 cho đến nay.
Trong khi đó, nền nhiệt và độ ẩm ở Thái Lan không ngừng tăng lên.
Hầu hết giới chuyên gia nghĩ rằng nền nhiệt ở Thái Lan trong năm 2023.
Là quá sức chịu đựng đối với con người.
Ngay tại Bangkok, nhiệt độ trung bình trong suốt hơn một năm qua.
Chưa từng giảm xuống dưới 30 độ C, ngay cả vào ban đêm.
Mặc dù nhiệt độ trung bình ở Đông Nam Á tăng lên mỗi thập kỷ kể từ năm 1900.
Các chuyên gia cho biết, một trong những đặc điểm đáng lo ngại nhất.
Của các đợt nắng nóng hiện.
Đang lan rộng khắp khu vực là thời gian kéo dài và không có hồi kết.
Các nhà nghiên cứu từ nhóm nghiên cứu khí hậu Thụy Sĩ IQAir cho rằng.
Đợt nắng nóng hiện nay là do sự kết hợp của các yếu tố bao gồm biến đổi khí hậu.
Do con người gây ra và hiện tượng Enino.
Cũng theo IQAir, hiện chưa thể dự báo chính xác thời điểm kết thúc nắng nóng.
Ở Đông Nam Á, vì việc giảm nhiệt sẽ phụ thuộc vào các yếu tố như điều kiện thời tiết.
Cũng như chính sách chống biến đổi khí hậu của từng quốc gia.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong ngày hôm nay.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Trung Bộ, phía Bắc nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa chiều giảm mây, trời nắng.
Riêng khu vực Tây Bắc ngày nắng, có nơi nắng nóng, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 22 hai mươi năm độ, có nơi dưới 21 độ.
Nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi bốn độ, riêng khu vực Tây Bắc có nơi trên 35 độ.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, gió đông nam cấp.
2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất 23 hai mươi 6 độ, vùng núi có nơi dưới 22 độ.
Nhiệt độ cao nhất 28 ba mươi một độ, có nơi trên 31 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Phía Bắc nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Phía Nam có mây, ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất 23 26 độ, nhiệt độ cao nhất 29 32 độ, có nơi trên 32 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông cấp 2.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 24 27 độ, nhiệt độ cao nhất 32 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông cấp 2.
Cấp 3, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 20 hai mươi ba độ, nhiệt độ cao nhất 32 ba mươi năm độ, có nơi trên 35 độ.
Khu vực Nam Bộ.
Có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông cấp 2.
Cấp 3, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 25 28 độ, nhiệt độ cao nhất 35 38 độ, riêng miền Đông có nơi trên 38 độ.
Quần đảo Hoàng Sa.
Không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông đến đông nam cấp 4, sóng cao 0,5 đến 1,5 m.
Quần đảo Trường Sa.
Không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, sóng cao 1 đến 2 m.
đến đây thay lượng của chương trình
Cũng đã hết. Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào chiều tối nay ngày 13 tháng 4.
Quý vị và các bạn hãy chú ý đón xem. Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.